Quốc hội chuyên trách đã khai mạc nhằm thảo luận cho ý kiến vào 6 dự án luật, một dự thảo nghị quyết trình Quốc hội thông qua vào kỳ họp thứ tư tới. Cùng dự có Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và các đại biểu Quốc hội chuyên trách. Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, Hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách lần này sẽ tập trung thảo luận về 6 dự án luật trình Quốc hội thông qua tại kỳ họp tới.
Trong đó có nhiều dự án luật, nghị quyết có tác động rất lớn như luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi, luật phòng chống bạo lực gia đình sửa đổi, luật phòng chống rửa tiền sửa đổi. Thời gian tổ chức hội nghị không dài, chỉ có 2 ngày để cho ý kiến về 6 dự án luật và một dự thảo nghị quyết. Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội chuyên trách với tinh thần trách nhiệm cao trước cử tri và đất nước tham gia đầy đủ.

Trình Quốc hội xem xét quyết định tại kỳ họp thứ tư. Ngay sau phiên khai mạc, các đại biểu đã thảo luận và cho ý kiến về dự án luật thanh tra sửa đổi và dự án luật thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Tăng cường hợp tác thực chất toàn diện về mọi mặt giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan đối tác của Nhật Bản.
Qua đó tăng cường mối quan hệ tốt đẹp, sâu sắc, thực chất và toàn diện trên nhiều phương diện giữa Việt Nam Nhật Bản.
Trong thời gian tới. Đây là nhấn mạnh của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tại buổi tiếp ông Yamada Takio.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian qua, Bộ Công an Việt Nam đã tiếp tục nhận được sự quan tâm, hợp tác tích cực từ các đối tác Nhật Bản.
Trong chia sẻ thông tin, hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đào tạo và viện trợ.
Những thành công này có phần công sức đóng góp quan trọng của ngài đại sứ nói riêng và Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam nói chung.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, hiện nay Bộ Công an Việt Nam đang triển khai xây dựng lực lượng công an nhân dân đến năm 2030.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Để thực hiện mục tiêu đó, Bộ Công an mong muốn ngài đại sứ tiếp tục quan tâm trao đổi các cơ quan phía Nhật Bản.
Thúc đẩy hỗ trợ trang thiết bị phương tiện, nâng cao năng lực cho Bộ Công an Việt Nam trong hoạt động tác chiến trên không.
Đảm bảo an ninh hàng không, phòng chống tội phạm, đồng thời tăng cường trao đổi, kết nối việc thúc đẩy hợp tác giữa Bộ Công an.
Với lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản trên một số lĩnh vực, thúc đẩy các dự án hợp tác về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Với các cơ quan hữu quan của Nhật Bản trong thời gian tới.
Đại sứ Yamada Takio trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp đoàn và bày tỏ trên cương vị công tác của mình.
Sẽ không ngừng thúc đẩy tăng cường trao đổi về phương hướng hợp tác giữa Bộ Công an và các đối tác Nhật Bản.
Trên các lĩnh vực hai bên cùng quan tâm, qua đó thắt chặt hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á giữa hai nước.
Mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các đối tác phía Nhật Bản sẽ ngày càng phát triển trong thời gian tới.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp bà Kathleen Wilson.
Đại diện thường trú chương trình phát triển Liên Hợp Quốc gọi tắt là UNDP tại Việt Nam.
Đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng chúc mừng bà Kathleen Wilson đã hoàn thành 5 năm nhiệm kỳ tại Việt Nam.
Và thay mặt Bộ Công an Việt Nam bày tỏ cảm ơn về những đóng góp của cá nhân bà trên cương vị là đại diện thường trú.
Trong các hoạt động đào tạo, nâng cao năng lực, chia sẻ kinh nghiệm quốc tế để triển khai thực thi.
Đánh giá kết quả thực hiện các công ước của Liên Hợp Quốc.
Về quyền con người và chống tra tấn.
Trong đó, hai bên đã triển khai hiệu quả một số chương trình hợp tác trong khuôn khổ dự án tăng cường pháp luật.
Và tư pháp cho Việt Nam, hợp tác trong tiến trình thực hiện sáng kiến cấp bộ trưởng về phòng chống mua bán người.
Trong khu vực tiểu vùng sông Mekong.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng vui mừng chia sẻ thông tin khi hiện nay Bộ Công an đã cử sĩ quan trực tiếp công tác.
Tại phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan và thành lập văn phòng thường trực Bộ Công an.
Về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc. Thứ trưởng cũng mong muốn thời gian tới tiếp tục thúc đẩy quan hệ giữa Bộ Công.
Việt Nam và UNDP, trong đó ưu tiên trong các lĩnh vực như phòng chống thiên tai, cứu nạn cứu hộ.
Chống biến đổi khí hậu, chuyển đổi số, phòng chống ma túy, hỗ trợ đào tạo nâng cao năng lực.
Trình độ ngoại ngữ đối với các chuyên gia của Bộ Công an Việt Nam.
Bà Kathleen Wilson trân trọng cảm ơn đồng chí Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã dành thời gian tiếp đoàn.
Bày tỏ mong muốn quan hệ hợp tác giữa Liên Hợp Quốc và Việt Nam nói chung.
Giữa Liên Hợp Quốc và Bộ Công an Việt Nam nói riêng sẽ ngày càng củng cố và phát triển lên tầm cao mới.
Thưa quý vị, để hoàn thành mục tiêu cấp căn cước công dân gắn chip cho người dân.
Những cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương đang nỗ lực từng ngày để hoàn thành kế hoạch đề ra.
Bên cạnh những thuận lợi thì việc cấp căn cước công dân cũng gặp không ít khó khăn.
Đặc biệt là những địa bàn vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, công an các địa phương ven biển đã huy động tối đa lực lượng.
Đến từng nhà, lên từng tàu cá để thu nhận dữ liệu cấp căn cước công dân.
Cho số ngư dân thường xuyên đánh bắt xa bờ trên biển Hoàng Sa và Trường Sa.
21 giờ, nhận được tin ngư dân Tạ Quốc Hồng, 75 tuổi, ở thôn Phổ Trung, xã Nghĩa An.
Thành phố Quảng Ngãi vừa đi biển ở Hoàng Sa về nhà.
Công an xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi đã đến tận nơi thu nhận dữ liệu dân cư.
Và vận động ông Hồng làm căn cước công dân.
Chú thì mới đi biển vô, nhưng mà mấy cháu.
Công an địa phương tới để sinh hoạt phát triển là để đi làm chứng minh căn cước cho nó kịp thời.
Cảng cá Phổ Quang, phường Phổ Quang, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Tấp nập tàu cá về bến sau phiên biển dài ở Hoàng Sa, Trường Sa.
Công an phường Phổ Quang đã túc trực tại cảng biển để ra soát ngư dân trên tàu cá về.
Nhằm thu nhận dữ liệu, cấp căn cước công dân kịp thời cho ngư dân tiếp tục ra khơi bám biển.
Có điều kiện kinh tế người ta làm ăn trên biển đi vô cái này ra.
Cho đánh bắt hải sản nên phải không có điều kiện.
Nói chung bây giờ cái thời gian mà nghỉ 5-3 ngày nó mới có điều kiện làm.
Mà sẵn ở đây là công an thị xã kết hợp với công an phường.
Người ta có hướng dẫn cụ thể cho bà con, tạo điều kiện cho bà con rất nhiều.
Để hạn chế sai sót thông tin cá nhân, lực lượng công an các xã phường.
Ven biển đã trực tiếp đến nhà dân để đối chiếu với dữ liệu dân cư cho ngư dân.
Đi làm căn cước công dân tiện lợi hơn, hạn chế đi lại nhiều lần.
Phối hợp lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Hướng dẫn ngư dân thực hiện đầy đủ các thủ tục cấp căn cước công dân.
Một cách nhanh chóng, chính xác và thuận tiện nhất.
Nắm lịch trình đi biển của ngư dân khi ngư dân vào cảng.
Thì tiến hành mời công dân làm căn cước công dân đảm bảo.
Kịp thời đúng tiến độ cấp trên giao.
Cho đến nay, hàng chục nghìn ngư dân Quảng Ngãi đánh bắt hải sản trên biển.
Đã được làm căn cước công dân.
Trong đó có hàng nghìn ngư dân được thực hiện lưu động.
Ở địa bàn cư trú, đảm bảo nhanh chóng, tiện lợi, giảm chi phí.
Tiết kiệm thời gian cho ngư dân.
Qua đó góp phần xây dựng hình ảnh đẹp vì người chiến sĩ công an.
Tận tụy, thân thiện, vì nhân dân phục vụ.